Thời gian vừa qua, các đối tượng tội phạm trên không gian mạng không ngừng gia tăng hoạt động.
Với rất nhiều chiêu trò thủ đoạn tinh vi khó lường.
Trong đó có hành vi làm giả mạo các trang thông tin điện tử của lực lượng công an nhân dân.
Từ các trang website giả mạo này, chúng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Từ đó gây ra tình trạng mất an ninh trật tự, gây ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Số tiền gần 6 tỷ đồng trong tài khoản của người phụ nữ này đã bị biến mất chỉ sau vài cuộc điện thoại.
Lừa đảo của các đối tượng không mới, vẫn là gọi điện thoại mạo danh cơ quan công an đang điều tra chuyên án mua bán trái phép ma túy.
Nhưng người phụ nữ này đã hoàn toàn tin tưởng khi chúng hướng dẫn chị cài đặt ứng dụng mạo danh Bộ Công an.
Có hình ảnh hiển thị công an hiệu và mang tên Bộ Công an vào điện thoại di động. Thì chị nghĩ là đấy là công an. Chị nghĩ là trang chính thống của Bộ Công an. Công an đấy lại và người ta cứ dọa dẫm xong là cứ nói là bảo bắt là kiểu ý là để khám nhà các thứ, mà trong khi đó tôi thì đang đi làm mà bây giờ sợ ảnh hưởng đến công việc đấy. Việc tội phạm công nghệ cao.
Vào đường Kinh Dương Vương, quận 6 thì lao lên giải phân cách, đâm gãy ngã hai trụ bê tông lớn.
Rồi va vào trụ điện cao thế bằng sắt.
Tai nạn khiến tài xế xe đầu kéo bị thương, được người dân hỗ trợ đưa ra khỏi cabin.
Sự cố còn khiến phần đầu xe bị biến dạng hư hỏng nặng.
Hai trụ bê tông xây dựng để bảo vệ trụ điện cao thế bị đâm gãy bật gốc.
Lấy xe sau đó được lực lượng chức năng đưa về trụ sở công an lấy lời khai, kiểm tra chất kích thích.
Ngày 14 tháng 6, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cho biết là trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Đã phát hiện bắt giữ hai tàu vận chuyển khoảng 130.000 lít dầu đeo trên biển.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực biển vùng chồng lớn Việt Nam Malaysia.
Khoảng 5 hải lý, lực lượng phát hiện hai tàu cá mang số hiệu TG 94457 TS và TG 94456 TS.
Có dấu hiệu nghi vấn và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Thời điểm kiểm tra trên tàu TG 94457 TS.
Có bốn thuyền viên do ông Nguyễn Chí Đức.
sinh năm 1981, ngụ thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Tàu TG 94456 TS có 5 thuyền viên do ông Hồ Tiến Dũng.
Sinh năm 1972, ngụ Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, các tàu này đang vận chuyển khoảng 130 lít dầu đeo.
Tất cả không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, tổ chức dẫn giải phương tiện.
Về cảng hải đội 421 tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau để tiếp tục xử lý.
Được biết cả hai tàu trên đều do ông Nguyễn Hoàng Long có địa chỉ thường trú.
Tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang sở hữu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang tạm giữ hình sự Nguyễn Phước Tánh.
Sinh năm 1971, tạm trú tại ấp Đa Cần, xã Hòa Thuận, huyện Châu Thành.
Và Nguyễn Văn Lộc sinh năm 1996, ngụ tại khóm 5 phường 4 thành phố Trà Vinh.
Và hành vi tàn trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 13 tháng 6, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Trà Vinh.
Phát hiện Nguyễn Văn Lộc điều khiển xe mô tô đi trên đoạn đường thuộc ấp Đa Cần, xã Hòa Thuận.
Có biểu hiện nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy nên kiểm tra.
Thì phát hiện trên người Lộc có giấu một bịch ni lông, bên trong chứa tinh thể rắn nghi là ma túy.
Khai thác nhanh, Lộc thừa nhận bịch ni lông trên là ma túy đá vừa mua của Nguyễn Phước Tánh.
Ngụ ấp Đa Cần, xã Hòa Thuận với giá 330.000 đồng về để sử dụng.
Với những thông tin có được, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Nhanh chóng phối hợp với công an xã Hòa Thuận tiến hành kiểm tra nhà của Tánh.
Thì phát hiện thu giữ 22 bịch ni lông với nhiều kích cỡ khác nhau.
Bên trong có tinh thể rắn nghi là ma túy, được cất giấu nhiều nơi trong nhà.
Tại đây, cơ quan công an tạm giữ 115 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua làm việc bước đầu, Tánh thừa nhận 22 bịch ni lông cơ quan công an tạm giữ là ma túy đá.
Được biết, Tánh mới chấp hành xong án phạt tù 10 năm về tội mua bán trái phép chất ma túy vào năm 2000.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý.
Kính thưa quý vị, Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa triệt xóa thành công một điểm đánh bạc.
Bằng hình thức đá gà ăn tiền và bắt giữ 15 đối tượng có liên quan.
Vào khoảng 11 giờ ngày 14 tháng 6, từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang 15 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn tiền tại một khu đất trống trên địa bàn ấp Dòng Tra.
Xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 5 con gà, số tiền trên 23 triệu đồng.
Xe gắn máy cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Nhằm nâng cao kỹ năng phòng ngừa, ngăn chặn cũng như là phối hợp xử lý tội phạm.
Cướp, trộm cắp, lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên lĩnh vực ngân hàng.
Công an tỉnh Bình Dương cũng đã tổ chức tập huấn cho hơn 200 cán bộ.
Nhân viên lực lượng bảo vệ ngân hàng trên địa bàn.
Tại buổi tập huấn, lãnh đạo phòng an ninh kinh tế và phòng cảnh sát hình sự.
Để nêu ra một số phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm trong lĩnh vực ngân hàng.
Cùng những bài học kinh nghiệm phòng chống có hiệu quả loại tội phạm cướp có vũ khí.
Qua một số vụ cướp ngân hàng xảy ra trên địa bàn.
Phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh cũng đã trao đổi một số kỹ năng xử lý tình huống.
Khi xảy ra cướp tại ngân hàng, công tác bảo vệ an toàn trong quá trình vận chuyển tiền.
Qua tập huấn đã góp phần nâng cao kỹ năng xử lý tình huống cho đội ngũ nhân viên bảo vệ.
Của ngân hàng nhằm đảm bảo an toàn tính mạng nhân viên, tài sản của ngân hàng.
Nâng cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa phát hiện và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần đảm bảo an ninh an toàn trong hoạt động của ngân hàng.
Kính thưa quý vị, hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em và chiến dịch hành quân xanh năm 2022.
Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức buổi tuyên truyền kỹ năng cơ bản.
Biện pháp phòng chống đuối nước cho trẻ em và tặng quà cho học sinh nghèo.
Trường tiểu học Nguyễn Hữu Cảnh, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tuyên truyền, lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ.
Đã thông báo về tình hình tai nạn đuối nước trên địa bàn.
Các trường hợp đuối nước có thể xảy ra với bất cứ nơi nào có nước như ao, hồ, sông.
Để phòng tránh và hạn chế tử vong do đuối nước ở trẻ em.
Lực lượng cảnh sát đường thủy đã tuyên truyền và hướng dẫn kỹ năng cơ bản.
Biện pháp phòng chống đuối nước cho các em học sinh ở trường.
Nhằm tự bảo vệ chính mình, vui chơi an toàn trong môi trường nước.
Và biết cách giúp đỡ người khác khi gặp tai nạn đuối nước.
Dịp này, Phòng Cảnh sát đường thủy Công an thành phố Cần Thơ.
Cũng tặng hàng chục phần quà gồm cặp tập vở và dụng cụ học tập cho các em học sinh.
Với số tiền 7,5 triệu đồng.
Được biết số tiền trên do chi đoàn hội phụ nữ và cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát đường thủy đóng góp.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực, thể hiện tinh thần tất cả vì đàn em thân yêu.
Của cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố.
Góp phần tô thắm thêm hình ảnh đẹp của lực lượng công an thành phố trong lòng nhân dân.
Kính thưa quý vị, theo báo cáo của Sở Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc tay chân miệng cũng như là lần sốt xuất huyết.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn có chiều hướng tăng cao so với tháng trước.
Khoảng 80% số ca mắc và 100% số ca tử vong do sốt xuất huyết đều tập trung tại địa bàn phía Nam.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, tuần qua ghi nhận gần 1.600 ca sốt xuất huyết.
Trên địa bàn thành phố, tăng 12,3% so với 4 tuần trước.
Đáng chú ý, tỷ lệ ca nặng trong tổng số ca sốt xuất huyết là 1,8.
tăng gần năm lần so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi một là bốn
đồng thời tỷ lệ người lớn sốt xuất huyết nhập viện tăng nhiều lần so với trước đây
Thông những dấu hiệu mà tại vì có một số trường hợp mà khi mà bệnh nhân đến đến các cái cơ sở y tế thì cũng được tư vấn là bây giờ về theo dõi ở nhà.
cũng có một số trường hợp không nhất thiết tất cả đều phải nhập viện
Nhưng mà khi về nhà rồi phải biết những cái triệu chứng nào là nó dấu hiệu của nặng, phải đến ngay các cơ sở y tế.
Thì để khi đó thì các cái nhân viên y tế, các bác sĩ sẽ hướng dẫn và cần thiết thì đưa vô nhập viện thì do các bác sĩ quyết định.
11 trên 20 tỉnh thành phía Nam.
Có số ca mắc sốt xuất huyết.
Cao hơn 50 ca trên 100.000 dân tính từ 5 tháng đầu năm đến nay.
Chuột sốt xuất huyết lưu hành tại phía Nam chủ yếu là DENV 1 và DENV 2.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tuần qua, phát hiện 123 ổ dịch sốt xuất huyết mới.
Phát sinh ở 77 phường xã thuộc 18 trên 22 quận huyện thành phố Thủ Đức, tăng 12 ổ dịch mới so với trước.
Thì ai cũng nói là chống dịch là chuyện của ngành y tế.
Nhưng mà này đặc thù dữ lắm.
Diệt lăng quăng là việc của cộng đồng.
Tại sao nói vậy?
Đừng nói là bán việc cho cộng đồng, mà là tại vì chính mỗi người dân mình đang nuôi lăng quăng.
Tại vì lăng quăng này chỉ sống trong nhà thôi.
Do đó khi mà có chiến dịch diệt lăng quăng hoặc là khi xử lý ổ dịch thì người dân cần hợp tác.
Ví dụ miền Tây họ thích chứa nước mưa thì nó là những cái vực chứa nước mưa.
Miền Đông là những vật phế thải thì mình xoáy vô vật phế thải.
Vậy thì người dân họ chỉ nhớ là các cái vật dụng đó phải được dẹp.
Thì thông qua truyền hình là truyền hình thông đại chúng nè.
Thông qua các cái đội ngũ cộng tác viên hoặc là thông qua sát dân nhất là các tổ trưởng tổ dân phố.
Chính họ sẽ là những người giúp cho chúng ta truyền thông tốt hơn cho người dân.
Theo dự báo thời gian tới, số ca sốt xuất huyết nặng có thể tiếp tục tăng nhanh và cao hơn nhiều so với 2 năm cùng kỳ.
Để hạn chế số ca mắc và tử vong, ngành y tế tp hcm đã tổ chức nhiều buổi tập huấn kiểm tra trực tiếp.
Các ổ dịch sốt xuất huyết trên địa bàn.
Đồng thời vận động các cơ sở y tế tư nhân tiếp nhận điều trị bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất là ý thức của người dân cùng ngành y tế phòng chống sốt xuất huyết bằng nhiều biện pháp đã tuyên truyền từ trước tới nay.